Chuyển đến quý vị những thông tin về tình hình thời tiết.
Tin vui với người dân một số tỉnh thành miền Bắc.
Trong đó có thủ đô Hà Nội là tình trạng nồm ẩm khó chịu trong mấy ngày qua.
Sẽ chấm dứt trong ngày hôm nay khi một đợt không khí lạnh mới tràn về.
Tuy nhiên, đợt không khí lạnh này sẽ gây mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to.
Quý vị hãy nhớ đến những chiếc áo mưa hay là ô khi đi ra ngoài.
Và dự phòng thêm một vài chiếc khẩu trang để phòng khi mà chúng bị ướt vì nước mưa.
Thông tin cụ thể về thời tiết cho các vùng miền sẽ có trong phần cuối của chương trình ngày hôm nay.